Và cũng tại thành phố Hồ Chí Minh cho đến sáng nay ngày 2 tháng 6, Công an quận Tân Phú vẫn đang khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy nhà xảy ra vào dạng sáng cùng ngày làm một người chết và hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng giờ ngày 2 tháng 6, người dân sống tại hẻm 102 Bình Long.
Phường Phú Thạnh, quận Tân Phú, tp hcm, phát hiện có đám cháy dữ dội tại một căn nhà riêng nên đã chi hô.
Người dân tại đây đã tìm cách dập lửa, đồng thời gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy xuống xử lý.
Nhận được tin báo, công an quận Tân Phú đã điều động 5 xe chữa cháy cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Triển khai công tác ứng cứu những nạn nhân mắc kẹt trong đám cháy.
Đến khoảng giờ 14 phút ngọn lửa đã được khống chế.
Thời điểm tiếp cận hiện trường do khói và lửa bao trùm cả căn nhà nên lực lượng chữa cháy phải triển khai công tác ứng cứu bằng cách phá tường.
Tổ công tác cũng đã đưa ba người mắc kẹt bên trong căn nhà ra ngoài, gồm hai vợ chồng và một con nhỏ.
Trong đó người vợ 23 tuổi đã tử vong.
Vụ hỏa hoạn còn thiêu dụi nhiều tài sản tại căn nhà, trong đó có hai xe gắn máy.
Thời điểm cháy, người chồng phát hiện và bế con nhỏ tẩu thoát lên hướng mái nhà.
Riêng người vợ xấu số thì không kịp thoát thân. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.